Ngay từ đầu năm mới Mậu Tuất 2018 đến nay, ngư dân ở các xã ven biển Nghệ An liên tục trúng đậm mùa cá trích.
Với ngư dân xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu, chuyến về bờ sáng ngày 13 tháng 3 được xem là bội thu nhất từ đầu năm đến nay của ngư dân.
Mỗi thuyền ra khơi trong khoảng vài giờ đồng hồ, chúng mẻ lưới cá trích thu về hàng triệu đồng.
7 giờ sáng ngày 13 tháng 3, dọc bãi tắm xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, hàng chục thuyền bè cập bến sau chuyến ra khơi ít giờ đồng hồ.
Niềm vui của các ngư dân là rất lớn khi kéo những mẻ lưới đầy cá trích tươi xanh lên bờ.
Loại cá này hiện được người dân mua rất nhiều bởi giá cả phải chăng, dễ chế biến thành những món ăn dân dã.
Với ngư dân, ngoài bán cho thương lái, họ có thể nhập cho các nhà hàng ăn uống ngay bãi biển địa phương để phục vụ mùa du lịch.
Hiện giá thu mua tại bến từ 20 đến 25 đồng một kg, còn tại các điểm chợ giá bán cao hơn từ 30 đến 40 đồng một kg.
Một ngư dân ra khơi từ 1 giờ sáng về bến lúc 7 giờ sáng đánh được 200 kg.
Cá trích có giá trị 5 triệu đồng.
Ngoài ra còn nhiều loại cá có giá trị cao như cá sóc, cá đục, cá đù.
Chi phí cho những chuyến đánh cá gần bờ này là khá thấp, nhưng lại chúng rất đậm, đem lại nguồn thu cho các hộ ngư dân.